Chiều tối ngày 30 tháng 6, tại một quán ăn trên đường Đồng Đen, phường 12, quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ cháy lớn khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân nghe thấy tiếng nổ lớn, khi chạy ra thì phát hiện căn nhà 3 tầng.
Là quán ăn bán nằm trên đường Đồng Đen, gần giao lộ với đường Bàu Cát 2, quận Tân Bình.
Đang xảy ra hỏa hoạn.
Tại hiện trường, những người trong quán ăn đã ôm tài sản và bình ga chạy ra ngoài.
Để đề phòng hậu quả nghiêm trọng.
Lực lượng tại chỗ lập tức huy động thiết bị để dập lửa, song lửa đã lan rộng trên các tầng trên.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình.
Đã điều động phương tiện và chiến sĩ đến hiện trường triển khai nhiều mũi chữa cháy để dập lửa.
Ngăn cháy lan sang các cửa hàng lân cận.
Sau khoảng một giờ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thống kê bước đầu, vụ hỏa hoạn đã khiến nhiều tài sản trong căn nhà 3 tầng bị thiêu rụi.
Trong đó có hai chiếc xe gắn máy để trước cửa.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định do chập điện biển quảng cáo của cửa hàng.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ vụ việc.